Với miền Trung đêm nay, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì tình trạng nhiều mây, mưa chỉ còn lác đác một vài nơi, nhưng sương mù thì lại xuất hiện nhiều, nhất là vùng ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình.
Sang ngày mai ngày đầu tuần, miền Trung sẽ trở lại với tiết trời nắng ráo, nền nhiệt có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Nhiệt độ từ Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ là từ 26 đến 27 độ, từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế là từ 27 đến 28 độ, còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mức nhiệt là từ 28 đến 30 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết ngày đầu tuần vẫn chưa có nhiều biến đổi, trời không mưa, có nắng sớm, nền nhiệt ở Tây Nguyên không cao, chỉ từ 28 đến 31 độ. Còn ở Nam Bộ nắng mạnh hơn nên nhiệt độ ở đây sẽ cao từ 33 đến 35 độ.
Trên biển cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, gió trên các vùng biển cũng yếu dần.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, gió đồng loạt giảm còn cấp 4 đến cấp 5, không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Riêng khu vực ven bờ tại Vịnh Bắc Bộ lại cần lưu ý tới hiện tượng sương mù, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.